Ngày 23 tháng 8, lễ phát động cuộc thi vẽ tranh Đan Mạch trong mắt em năm 2019 với chủ đề.
Rác dành cho học sinh tiểu học và trung học ở Việt Nam đã chính thức khai mạc.
Hoạt động được tổ chức bởi Hội hữu nghị Việt Nam Đan Mạch và Đại sứ quán Đan Mạch tại Việt Nam.
Đan Mạch trong mắt em là cuộc thi thường niên cho trẻ em với các chủ đề khác nhau theo từng năm.
Cuộc thi năm nay chọn chủ đề về rác với mục tiêu khuyến khích tinh thần sáng tạo.
Tình yêu nghệ thuật, đồng thời thúc đẩy nhận thức bảo vệ, giữ gìn môi trường xanh sạch đẹp cho các em học sinh.
Tất cả học sinh tiểu học và trung học cơ sở ở Việt Nam có thể tham gia cuộc thi bằng cách gửi bức tranh tự vẽ.
Khổ giấy A3 và chất liệu tùy chọn với số lượng không giới hạn về chủ đề rác tới địa chỉ Hội hữu nghị Việt Nam Đan Mạch.
Tầng 7, số 105A, phố Quán Thánh, quận Ba Đình, Hà Nội, từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 7 tháng 10 năm 2019.
Dự kiến, lễ trao giải cuộc thi được tổ chức vào tháng 11 năm nay.